Tại tỉnh Bình Phước, Binh đoàn 16 Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị thi đua quyết thắng giai đoạn
Sự hội nghị có lãnh đạo Quân đội Nhân dân Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Bình Phước, tỉnh Đắk Nông, quân khu 7 và các cán bộ chiến sĩ binh đoàn 16.
Theo báo cáo, phong trào thi đua dân vận khéo, xây dựng đơn vị dân vận tốt được đẩy mạnh với nhiều kết quả nổi bật.
Phong trào thi đua quân đội chung sức xây dựng nông thôn mới đã giúp nhân dân trên 25.000 ngày công.
Làm mới 60 km đường giao thông nông thôn, xây mới và hỗ trợ xây dựng 43 km lưới điện.
Đặc biệt, binh đoàn đã bố trí được 56 cụm dân cư, tổ chức đào tạo nghề cho hơn 12.000 lượt lao động tại địa phương.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Binh đoàn 16 đã khen thưởng các tập thể và cá nhân xuất sắc trong phong trào thi đua quyết thắng.